Thưa quý vị, vào sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên xét xử sơ thẩm đối với cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận Nguyễn Ngọc Hai và các đồng phạm.
Ngoài ông Nguyễn Ngọc Hai, còn 11 bị cáo khác nguyên là lãnh đạo và cán bộ tỉnh Bình Thuận cùng hầu tòa.
Trong đó có bị cáo Lương Văn Hải, nguyên là Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận do có liên quan tới việc giúp công ty Tân Việt Phát được hưởng lợi số tiền hơn 45 tỷ đồng trái quy định.
Các bị cáo trong vụ án bị đưa ra xét xử về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Trong vụ án này, các bị cáo đều biết quy định của pháp luật về căn cứ, thời điểm tính tiền sử dụng đất, tiền thuê đất.
Nhưng vẫn thống nhất đề xuất tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận về việc giao ba lô đất trên cho công ty Tân Việt Phát.
Nhưng không xác định giá đất cụ thể tại thời điểm giao.
Các bị cáo.
Cáo trạng xác định hành vi của các bị cáo này gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 45 tỷ đồng.
Phạm vào tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Trong đó bị cáo Nguyễn Ngọc Hai là người chịu trách nhiệm với vai trò chính.
Bị cáo Lương Văn Hải và các bị cáo khác có vai trò đồng phạm.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 5 ngày.
Trong khi đó, sau 3 ngày Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội xét xử sơ thẩm vụ án.
Thao túng chứng khoán hưởng lợi bất hợp pháp số tiền hơn 154 tỷ đồng.
Vào sáng nay, đại diện Viện Kiểm sát thực hành quyền công tố và kiểm sát hoạt động xét xử tại phiên tòa.
Đã nêu quan điểm giải quyết vụ án này và đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đỗ Thành Nhân.
Chủ tịch công ty cổ phần Louis Holding.
Thành viên hội đồng quản trị công ty cổ phần Louis Capital.
Công ty cổ phần Louis Land từ.
Bảy năm tù. Bị cáo Đỗ Đức Nam, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt từ 4 đến 5 năm tù.
Bị cáo Phạm Thanh Tùng, Chủ tịch Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt từ.
Nhưng cho hưởng án treo cùng với tội thao túng thị trường chứng khoán.
Cùng tội danh trên, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Thị Thu Hương.
Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt từ.
Các bị cáo còn lại tùy vào mức độ phạm tội mà bị đề nghị.
Mức án từ 6 tháng đến 18 tháng tù.
Ngoài đề nghị hình phạt tù, đại diện Viện Kiểm sát còn đề nghị hội đồng xét xử cấm các bị cáo.
Đảm nhận chức vụ liên quan đến hoạt động chứng khoán sau khi chấp hành xong hình phạt tù từ 1 đến 3 năm.
Về trách nhiệm dân sự, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên buộc các bị cáo hưởng lợi bất chính.
Số tiền hơn 154 tỷ đồng phải bồi thường toàn bộ.
Liên quan tới vụ án hành hạ bé gái 8 tuổi dẫn đến tử vong vào cuối năm 2021.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra phán quyết đối với bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái là bố đẻ của nạn nhân.
Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm tuyên giữ nguyên mức sơ thẩm 8 năm tù đối với Nguyễn Kim Trung Thái về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Hội đồng xét xử phúc thẩm Tòa án nhân dân cấp cao tại tp hcm.
Không chấp nhận kháng cáo của luật sư bảo vệ quyền lợi cho bị hại, đồng thời y án sơ thẩm đối với bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái.
Thái bị tuyên mức án 3 năm tù về tội hành hạ người khác, 5 năm tù về tội che giấu tội phạm, tổng hợp hình phạt chung là 8 năm tù.
Đối với kháng cáo của Võ Quỳnh Trang, bị cáo trình bày rút đơn kháng cáo là tự nguyện.
Hội đồng xét xử thấy đơn kháng cáo của bị cáo là đúng quy định của pháp luật nên đình chỉ xét phúc thẩm.
Tại phiên sơ thẩm, Trang bị tuyên mức án tử hình về tội giết người, 3 năm tù về tội hành hạ người khác, tổng hợp hình phạt chung là tử hình.
Thưa quý vị, theo quy định thì hành vi nhắn tin đe dọa, đập phá xe, ném bom xăng hay là đổ chất thải trước cửa nhà người khác là vi phạm pháp luật vì xâm hại tới sức khỏe, tài sản của công dân.
Xâm hại đến trật tự trị an của địa phương.
Và tùy theo mức độ hậu quả đã gây ra mà người vi phạm có thể bị pháp luật xử lý theo các hình thức khác nhau.
Tuy nhiên thì vì thiếu hiểu biết pháp luật, không ít thanh thiếu niên đã có những hành vi bộc phát, a dua theo bạn bè, cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác.
Mới đây, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ 6 đối tượng độ tuổi rất trẻ từ 14 đến 18 tuổi liên quan tới vụ ném bom xăng vào nhà dân.
Theo điều tra, do mâu thuẫn với.
Lê Nguyễn Hoàng Long, Thế Anh đã rủ nhóm bạn mang theo bom xăng, dao phay đến nhà Long rạng sáng ngày 7 tháng 5.
Thấy ô tô tải của ông Trần Quốc Khánh đậu trước nhà Long, nhóm của Thế Anh nghĩ là xe của đối phương nên dùng dao phay đập phá ném bom xăng gây cháy.
Khi ông Khánh mở cửa nhà, nhóm thanh thiếu niên đã bỏ chạy.
Hai người kia thì chuẩn bị ba trái bom xăng từ trước. Con lấy một chai thủy tinh, chiết xăng ở tái định cư rồi qua nhà để đét, nhưng lúc qua.

Thưa quý vị, tại tỉnh Quảng Nam, trước tình trạng các thanh thiếu niên sử dụng xe mô tô, xe gắn máy độ chế chạy tốc độ cao, đánh võng vào ban đêm trên các tuyến đường của thành phố Tam Kỳ, lực lượng công an đã ra quân kiên quyết xử lý.
Chạy xe máy tốc độ cao, rú ga, lạng lách, đánh võng trên đường, gây náo loạn đường phố, không chỉ gây nguy hiểm cho người đi đường mà còn ảnh hưởng đến an ninh trật tự, gây bức xúc cho người dân.
Để xử lý hành vi gây mất an toàn giao thông của các đối tượng trên địa bàn thành phố Tam Kỳ, ngoài lực lượng tuần tra kiểm soát, xử lý công khai, Công an thành phố Tam Kỳ còn tổ chức các tổ công tác mặc thường phục có mặt ở những điểm các đối tượng thường tụ tập nhằm phát hiện xử lý.
Theo chân một tổ tuần tra của công an thành phố Tam Kỳ, sau 22 giờ đêm, chỉ sau vài chục phút rảo quanh một số khu vực các đối tượng thường tụ tập, tổ tuần tra đã phát hiện nhóm 4 thanh thiếu niên điều khiển hai xe máy độ nẹt pô, lạng lách, chạy tốc độ cao trên đường. Trọng điểm ở thành phố.
tổng lắc chạy tốc độ cao trên đường
Đối tượng vi phạm phần lớn là thiếu niên, thanh niên.
Nhiều đối tượng không có bằng lái xe.
Chưa đủ tuổi sử dụng xe mô tô.
Vi phạm chủ yếu của các đối tượng là chế, độ các loại xe mô tô để sử dụng, chở quá số người quy định, chạy tốc độ cao, lạng lách, đánh võng, gây mất an ninh trật tự, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Chỉ trong một tuần, cảnh sát giao thông công an thành phố Tam Kỳ đã phát hiện tạm giữ hơn 30 phương tiện xe máy, xe mô tô độ chế gây náo loạn đường phố trên địa bàn.
Lực lượng cảnh sát giao thông duy trì thường xuyên ra quân xử lý thì tình trạng thanh thiếu niên hạn chế cái việc tụ tập để rú ga nẹt bô gây mất trật tự an toàn giao thông trong nội thành.
Để ngăn chặn tình trạng này, bên cạnh công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, lực lượng công an đẩy mạnh công tác tuyên truyền, yêu cầu gia đình, phụ huynh viết cam kết chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật, cam đoan không giao xe cho người chưa đủ điều kiện điều khiển phương tiện tham gia giao thông, không sử dụng xe độ, xe tự chế tụ tập gây mất trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố và lệnh tạm giam đối với Trần Văn Trương, trú tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi giết người. Trước đó vào chiều ngày 29 tháng 4, trong lúc nhậu giữa Trương và anh Nguyễn Văn Phương, trú tại huyện